Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá, mặc dù có áp lực lớn từ sự cạnh tranh thị trường và sự giảm sút về giá thị trường thế giới của nhiều mặt hàng cây công nghiệp.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản của Việt Nam vẫn có sự vươn lên khá mạnh mẽ.
Con số kim ngạch xuất khẩu đạt được năm 2018 là kỷ lục của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Khẳng định vị thế cường quốc về xuất khẩu nông sản trên thế giới.
Kết quả này đạt được trong bối cảnh thị trường thế giới năm 2018 có nhiều biến động.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết thị phần xuất khẩu đều duy trì, củng cố và mở rộng.
Năm thị trường xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính của Việt Nam là Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, ASEAN và Hàn Quốc.
Theo báo cáo của Kho bạc Nhà nước cho biết, tính đến hết ngày 17 tháng 12 năm 2018.
Thu ngân sách nhà nước.
Qua hệ thống kho bạc nhà nước năm 2018 đạt 1,4 triệu tỷ đồng.
Dự kiến năm nay, thu ngân sách nhà nước có khả năng vượt 5% so với dự toán.
Đại diện Kho bạc Nhà nước cho biết, tính đến hết ngày 17 tháng 12.
Trong tổng số 1,4 triệu tỷ đồng thu ngân sách nhà nước.
Thu trong cân đối đạt 1,278 triệu tỷ đồng, bằng 96,93 so với dự toán năm.
Để đạt được đích đến là mức thu vượt 5% so với dự toán.
Trong công tác tập trung nguồn thu.
Hệ thống kho bạc một mặt bám sát dự toán thu ngân sách nhà nước.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan thu đồng cấp.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp thu ngân sách.
Mặt khác, tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế.
Tăng cường các giải pháp phối hợp thu.
Thêm vào đó là việc áp dụng công nghệ, hạn chế tối đa thanh toán tiền mặt.
Ở khâu kiểm soát chi, tính đến ngày 17 tháng 12.
Kiểm soát chi qua hệ thống kho bạc nhà nước đạt 785.160 tỷ đồng chi thường xuyên.
Bằng 80,4% dự toán.
Trong không khí se lạnh cuối năm tại Đắk Lắk.
Đồng bào Công giáo và Tin lành đang gấp rút hoàn thành những khâu trang trí cuối cùng.
Để chuẩn bị đón một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành.
Những ngày này, ông Nguyễn Đức Vượng tại giáo xứ Kim Phát đang cùng bà con láng giềng.
Tất bật chuẩn bị trang trí hang đá, nhà cửa để chuẩn bị đón đêm Giáng sinh đang đến gần.
Cùng nhau hướng đến một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành và một năm mới bình yên, thịnh vượng.
Hàng năm thì cũng như chuẩn bị trước.
Khoảng cỡ 10 ngày hoặc một tuần trước ngày 25 là Noel đó.
Giáo dân trong giáo xứ cũng như giáo họ đều tổ chức bắt điện làm hang đá để mừng Chúa Giáng sinh.
Ngoài việc trang trí nhà cửa, giáo dân tại giáo xứ Kim Phát cũng tranh thủ tập trung lại.
Đến trang trí nhà thờ lớn, vệ sinh đường ngõ để cùng nhau tận hưởng không khí Giáng sinh ấm áp đang đến gần.
Tất cả đều tập trung về chung quanh khuôn viên nhà thờ.

Tại xã Nghi Thuận, huyện Nghi Lộc, Nghệ An, bà con giáo xứ Bình Thuận đã thiết kế cây thông vô cùng thú vị từ hành tăm cao gần 20 mét, đường kính đáy gần 3 mét.
Để làm ra được cây thông Noel này, người dân phải dùng hơn 8.000 bầu hành tăm kết lại.
Nhằm truyền tải đến khán giả những nốt lặng trong bản nhạc cuộc đời của các họa sĩ.
Triển lãm kéo dài đến hết ngày 29 tháng 12 năm 2018.
Mỗi người một vẻ, họ mang đến cho triển lãm Khoảng lặng những dấu ấn riêng.
Nếu như Phạm Luận thích thú sự chuyển động của ánh sáng, mô tả sự tương phản và chuyển sắc độ của những gam màu nóng lạnh trên chất liệu sơn dầu.
Thì Vi Kiến Thành lại khai thác vẻ đẹp của sơn mài ở nhiều góc độ khác nhau.
Khi là sự trầm ấm của những gam màu lạnh nhuyễn trong màu sơn cánh rán.
Khi là sự tương phản và cộng hưởng của những gam màu mạnh.
Đặt cạnh nhau, lúc lại là sự mơ màng êm dịu của những tông màu hòa quyện đan xen.
Còn Hoàng Phượng Vĩ, sắc màu tươi mới, nét vẽ tưởng như ngây ngô mà lại mạch lạc khúc chiết.
Bày ra cả một thế giới của thực và mộng, của người lớn và trẻ thơ, của thi ca và triết học.
Tôi với lại họa sĩ Phạm Luận và họa sĩ Hoàng Phượng Vĩ thì ở ngoài đời cũng chơi với nhau khá lâu.
Anh em thì cũng hay ngồi trò chuyện.
Rồi cũng có những chuyến đi thực tế sáng tác ở miền Trung, rồi lên miền núi Đồng Văn, Mèo Vạc của Hà Giang.
Trong những chuyến đi đó thì anh em mới nảy ra một cái ý nghĩ là cùng nhau làm một cái triển lãm.
Ban đầu chúng tôi muốn tổ chức một cái triển lãm chuyên đề vẽ về Hà Giang, vùng đất biên giới địa đầu Tổ quốc.
Nhưng mà do cái điều kiện thời gian của tôi nó quá eo hẹp.
Nên tôi không làm kịp, tôi không làm kịp một cái chủ đề như vậy.
Nên là cuối cùng là anh em thống nhất làm với nhau cái triển lãm lấy tên là triển lãm Khoảng Lặng.
Mời độc giả chiêm ngưỡng một số tác phẩm được trưng bày trong khoảng lặng.
Tiếp theo chương trình, Bắc Bộ trời trở rét, Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Hàng trăm công trình cấp nước tập trung ở Đắk Nông bị đắp chiếu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm ngày 23 tháng 12.
Bộ phận không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các khu vực ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Gió Đông Bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4. Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, nhiệt độ thấp.
xét mưa đá và gió giật mạnh
Các công ty lâm nghiệp, cơ sở tư nhân trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đang tập trung làm bầu, gieo ươm cây giống với mong muốn cây giống bảo đảm chất lượng.
Bởi thực tế, nhiều năm trở lại đây, một phần do cây giống không bảo đảm chất lượng.
Khiến cho nhiều hecta rừng trồng 1 đến 2 năm tuổi của người dân đã bị chết, gây thiệt hại đến kinh tế.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 23 cơ sở.
Gieo ươm giống cây lâm nghiệp.
Các vườn ươm này đáp ứng khoảng 90% lượng cây giống phục vụ nhu cầu trồng rừng của tỉnh.
Các cơ sở vẫn chủ yếu nhân giống bằng hình thức giâm hom cành hoặc gieo ươm từ hạt.
Nhiều cơ sở sử dụng nguồn hom không rõ nguồn gốc dẫn đến lượng giống phục vụ trồng rừng sản xuất không đảm bảo chất lượng.
Bên cạnh đó, mấy năm gần đây, tình trạng một số cơ sở nhỏ lẻ, hộ gia đình.
Nhập giống cây ở các tỉnh khác về bán gây khó khăn trong công tác quản lý chất lượng.
Để bảo đảm chất lượng rừng trồng, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang khuyến cáo các doanh nghiệp.
Người làm rừng cần tìm đến cơ sở được cấp phép để mua cây giống.
Tuyệt đối không mua cây trôi nổi không có nguồn gốc rõ ràng trên thị trường.
Lai Châu là địa phương có số lượng đàn gia súc lớn.
Tuy nhiên, người dân vẫn chăn nuôi theo hướng thả rông và phát triển đàn gia súc manh mún.
Nhờ sự hỗ trợ của nhà nước, giờ đây việc chăn nuôi gia súc đã giúp cho người dân giảm nghèo bền vững.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Sùng Phài, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Bà Tần Thị Ly ở bản Cư La Nhà cũng như các hộ dân khác ở xã Sùng Phài, huyện Tam Đường.
Trước đây chỉ nuôi một con trâu để lấy sức kéo.
Kinh tế chủ yếu dựa vào ruộng nương nên cái nghèo vẫn luôn đeo đẳng.
Những năm gần đây, nhờ chính sách hỗ trợ vay vốn, hướng dẫn kỹ thuật phát triển mô hình chăn nuôi gia súc.
Mà bà Ly đã phát triển đàn gia súc giao động hàng năm trên dưới 10 con.
Hiện tại không những đã thoát nghèo mà bà Ly còn có tiền gửi ngân hàng lên đến gần trăm triệu đồng.
Giờ thì không còn đói nghèo nữa, cứ chăm sóc tốt đàn trâu bò và ngựa là có tiền mua sắm đồ đạc và trang trải cuộc sống và còn dư gửi ngân hàng đấy.
Những năm gần đây, xã Sùng Phài, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, ngoài công tác chăm sóc, bảo vệ, phát triển đàn gia súc trên địa bàn.
Xã còn chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh cho đàn gia súc.
Hiện nay xã đang hướng người dân chuyển dần nuôi trâu sang nuôi bò và nuôi ngựa.
Chính nhờ phát triển nuôi bò và ngựa mà tỷ lệ giảm nghèo của xã Sùng Phài hàng năm đều đạt gần 6% một năm.
Đây cũng là hướng đi giúp bà con các dân tộc giảm nghèo bền vững.
Chăn nuôi đàn gia súc thì chúng tôi có lồng ghép các nguồn vốn, như là trước đây là cái nguồn vốn của WB, trong đó có việc hỗ trợ các cái tiểu dự án sinh kế.
Cái thứ hai nữa là trong những năm gần đây thì chúng tôi phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Trong đó tập trung phát triển về chăn nuôi.
Và từ các cái nguồn vốn hỗ trợ khác nhau nữa là chúng tôi cũng vận động nhân dân.
Trong đó là tập trung về phát triển về đàn gia súc.
Và đặc biệt là với xã.
Chúng tôi thường xuyên cử cán bộ xuống các bản cùng với các trưởng bản là xuống các hộ dân.
Tuyên truyền vận động cho nhân dân về cái cách chăm sóc, chăn thả đối với đàn gia súc.
Và hướng dẫn bà con về cái kỹ thuật khi mà để tránh cái dịch bệnh.
Hiện tại tỉnh Lai Châu có tổng đàn gia súc trên 350 con.
Và còn tiếp tục phát triển trong những năm tiếp theo.
Vì vậy, tỉnh Lai Châu cần tiếp tục có nhiều chính sách hỗ trợ giúp người dân phát triển gia súc.
Giảm nghèo bền vững.
Để tăng khả năng nhận biết sản phẩm an toàn, chất lượng cho người tiêu dùng.
Tỉnh Lâm Đồng đang đẩy mạnh áp dụng công nghệ tem truy xuất nguồn gốc nông sản.
Việc dán tem truy xuất nguồn gốc nông sản bước đầu giải quyết được tình trạng.
Sản phẩm đội lốt nông sản Lâm Đồng, đồng thời khẳng định thương hiệu nông sản của địa phương.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 21 đơn vị đã áp dụng công nghệ tem truy xuất điện tử.
Việc dán tem truy xuất nguồn gốc điện tử cho các sản phẩm nông sản bước đầu đã giải quyết được tình trạng.
Làm giả thương hiệu nông sản Lâm Đồng, tăng khả năng nhận biết sản phẩm an toàn và không an toàn trên thị trường.
Dán tem truy xuất là việc làm mà các nhà sản xuất nông nghiệp đang hướng đến.
Tuy nhiên, quy trình này đòi hỏi chi phí cao, trình độ sử dụng công nghệ của nông dân.
Do vậy, tỉnh Lâm Đồng đang từng bước phối hợp với các đơn vị cung cấp tem truy xuất nguồn gốc.
Đẩy mạnh việc hoàn chỉnh hệ thống thông tin trên tem truy xuất.
Nhất là các sản phẩm có nguy cơ cao về làm giả nhãn hiệu nông sản Lâm Đồng.
Đắk Nông đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để thi công 242 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Tại các vùng nông thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh.
Tuy nhiên, đa số các công trình cấp nước này chỉ hoạt động.
Được một thời gian ngắn rồi bị hư hỏng hoặc nước bị ô nhiễm không sử dụng được.
Đành đắp chiếu bỏ hoang cả chục năm nay, gây lãng phí nguồn ngân sách đầu tư.
Khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Năm 2005, Bon Nờ Giêng, xã Đắc Nia, thị xã Gia Nghĩa.
Được nhà nước đầu tư xây dựng một công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Tuy nhiên sau gần 2 năm, công trình cấp nước tập trung bị hư hỏng thường xuyên.
Và từ năm 2007 đến nay, công trình này bị hư hỏng đắp chiếu bỏ hoang.
Mong rằng là có sự xem xét của cấp trên.
Nên đầu tư công trình nó phải có và bà con có thể sử dụng được.
Để tiện lợi trong sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Ở huyện Đắk Song từ năm 2005 đến năm hai nghìn mười.
Toàn huyện được đầu tư 34 công trình cấp nước cho gần 2.200 hộ dân.
Tại các bon buôn, trung tâm xã và thị trấn với kinh phí đầu tư hơn 60 tỷ đồng.
Có một điểm chung là đa số các công trình này đều chỉ hoạt động được một thời gian ngắn.
Rồi hư hỏng và bị bỏ hoang.
Tính đến nay đã có 22 trong tổng số 34 công trình ngưng hoạt động hoặc bị hư hỏng hoàn toàn.
Đã đề nghị tỉnh rất nhiều lần về hỗ trợ kinh phí để sửa chữa. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại là vẫn chưa có công trình nào được hỗ trợ để sửa chữa. Thì đến thời gian đến là huyện đang chỉ đạo là rà soát, đánh giá lại những công trình mà hư hỏng trên địa bàn để phân loại ra những cái công trình nào còn có thể sửa chữa được.
Và những công trình nào không thể sửa chữa được thì có cái đề xuất với tỉnh và có cái kết quả giải quyết nó cụ thể.
Không riêng ở huyện Đắk Song, thị xã Gia Nghĩa.
Các công trình cấp nước sinh hoạt tập trung trên toàn tỉnh Đắk Nông hiện nay đều chung thực trạng.
Nguyên nhân việc xuống cấp của các công trình được các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông đánh giá là lỗi quy trình.
Ngay từ khi tiến hành đầu tư do thiếu kinh phí duy tu bảo dưỡng, công tác tổ chức quản lý vận hành còn nhiều hạn chế. Theo tôi biết thì bình quân mỗi cái thì nó cũng có khoảng 500 triệu trên một cái công trình. Thì tổng 242 thì tương đương nó cũng khoảng trên 100 tỷ đầu tư vào này. Nhưng mà cái hoạt động bây giờ.
Hoạt động hiệu quả chỉ còn có 23%. Có nghĩa là riêng cái tiền mà hơn 100 tỷ đấy thì nó mất gần 100 tỷ là coi như là đầu tư không hiệu quả. Đây cũng là một cái nguồn rất là kinh phí rất là lớn để phục vụ cho công tác này, nhưng mà cái hiệu quả thì quá thấp.
Và cái này thì tỉnh cũng đã tổ chức nhiều cái hội nghị, cũng đưa ra nhiều cái giải pháp.
Nhưng mà đến hiện tại thì toàn bộ công trình cấp nước sạch vẫn chưa có cái giải pháp nào hữu hiệu để mà phục hồi.
Hay là thanh lý hay là chuyển giao như thế nào cho các tổ chức khác cho nó hiệu quả hơn.
Hàng trăm tỷ đồng vốn đầu tư không phát huy hiệu quả, gây lãng phí lớn cho ngân sách.
Đã đến lúc phải xem xét quy định trách nhiệm cụ thể của cá nhân, tập thể khi để xảy ra lãng phí trong lĩnh vực đầu tư công.
Tri cục Thủy sản tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt giữ hai tàu đánh cá hành nghề giã cào tận diệt hải sản trên vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, lực lượng thanh tra của Chi cục Thủy sản Quảng Bình phối hợp với đồn biên phòng Nhật Lệ.
Phát hiện và bắt quả tang hai tàu cá mang số hiệu QNG.
Và QNG 92779 TS do ông Đinh Văn Hoàng, chú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Đang đánh bắt giã cào tận diệt thủy hải sản tại vùng biển xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tri cục Thủy sản và lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản và xử phạt hành chính hai tàu cá vi phạm.
Số tiền 51 triệu đồng, đồng thời thông báo về địa phương của chủ tàu để cảnh báo giáo dục.
Được biết từ đầu năm đến nay, lực lượng liên ngành tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ và xử phạt 62 trường hợp tàu giã cào.
Khai thác trái phép trên vùng biển Quảng Bình, xử phạt hành chính gần 600 triệu đồng.
Chi phí đánh bắt tăng cao, chịu tác hại của thiên tai, nguồn nguyên liệu hải sản đang ngày càng khan hiếm, cạn kiệt.
Là nguyên nhân khiến cho nhiều ngư dân đã bỏ nghề bỏ biển.
Chính vì thế, lao động đi biển đã sụt giảm đáng kể trong thời gian qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Gần 30 năm theo đuổi nghiệp chài lưới, nhưng có lẽ đây là lần cuối cùng anh Nguyễn Thành Hậu ra khơi đánh bắt.
Không chỉ mình anh, mà rất nhiều ngư dân ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã bỏ nghề làm công việc khác.
Hải sản khan hiếm, chi phí tăng cao, ảnh hưởng của thiên tai là những nguyên nhân khiến cho ngư dân không còn mặn mà với biển.
Đồ sản lượng này nó cũng thưa bớt, cho nên là những người dân ta bỏ biển.
Nhiều ta đi bán vé số cũng nhiều.
Tại vì cái nguồn đánh bắt này bây giờ do cái sự giả cào á, nó cào nhiều quá rồi nó làm mất đi cái nguồn sinh của cái con cá hoặc con ghẹ, con tôm.
Tại vì nó nạo vét nhiều quá, đâm ra là nó mất đi những cái trứng, những cái sinh nở của những con cá, con tôm á, nó bị mất.
Cho nên ngày cái nó càng cạn kiệt lần.
Đây cũng là tình hình chung.
Của nhiều địa phương khác, thói quen đánh bắt hải sản tận diệt của ngư dân đã khiến cho nguồn hải sản bị cạn kiệt.
Chi phí đánh bắt cho mỗi chuyến ra khơi thì ngày càng tăng, hiệu quả kinh tế không có.
Lại còn chịu rủi ro khi thiên tai liên tiếp xảy ra, đã khiến cho ngư dân bỏ biển, thiếu lao động biển.
Nguyên liệu khan hiếm đã ít nhiều ảnh hưởng đến ngành chế biến thủy sản.
Cái ngành khai thác hải sản thì trong những năm gần đây thì rất là khó khăn.
Do cái ngư trường nó cạn kiệt rồi.
Thiên tai và cái giá cả nhiên vật liệu cũng như là cái tiêu thụ sản phẩm hải sản nó không có ổn định.
Nếu cứ tiếp tục tình trạng này thì chỉ e rằng chẳng bao lâu nữa, nguồn lao động biển sẽ bị sụt giảm đáng kể.
Chính quyền địa phương cần sớm định hướng cho bà con ngư dân.
Những con tàu này vốn dĩ dùng để ra khơi đánh bắt, chứ không phải nằm yên phơi nắng bên mảnh lưới được xếp xó.
Vừa qua, Công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng đang dùng hai thuyền loại lớn để bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai, đoạn thuộc địa phận khu phố 2 phường Bửu Long.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện hai thuyền lớn đang bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông.
Khi phát hiện lực lượng công an, 7 đối tượng trên hai thuyền đã hô hoán, tăng ga bỏ chạy về hướng tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, sau khoảng 30 phút truy đuổi, lực lượng công an đã khống chế được 7 đối tượng cùng tang vật hàng chục mét khối cát vừa được bơm từ lòng sông Đồng Nai lên khoang thuyền.
Kiểm tra trên hai thuyền, lực lượng chức năng ghi nhận một thuyền được trang bị hệ thống máy mã lực lớn, gắn vòi rồng chuyên dụng để bơm hút cát.
Trong khi đó, thuyền còn lại có sức chứa hàng trăm mét khối được các đối tượng dùng để vận chuyển.
Sau khi bắt giữ, công an thành phố Biên Hòa đã đưa các đối tượng về trụ sở lấy lời khai và tạm giữ hai thuyền để phục vụ công tác điều tra.
Công an huyện Thành Chương, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Công Thái sinh năm 1995 và Ngô Văn Thịnh sinh năm 1990.
Đều trú tại xóm 7, xã Thanh Văn, huyện Thanh Chương về hành vi mua bán trái phép pháo.
Trước đó ngày 22 tháng 12, Công an huyện Thanh Chương chủ trì phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Thái và Thịnh đang bán hai bánh pháo loại 36 quả cho một người đàn ông.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 44 bánh pháo loại 36 quả do nước ngoài sản xuất, tổng trọng lượng số pháo thu giữ là 100 kg.
Tại cơ quan điều tra, Thái và Thịnh khai nhận mua số pháo trên từ phía Bắc rồi mang về nhà giấu để gần Tết bán lẻ kiếm lời.
Mỗi bánh pháo các đối tượng mua 600.000 đồng, bán 800.000 đồng.
Trong phần tin quốc tế, Pháp hỗ trợ các cửa hàng bị đập phá do biểu tình áo vàng.
Bùng phát dịch Salmonella tại Mỹ.
Những cuộc biểu tình áo vàng đã gây thiệt hại nặng nề cho nền kinh tế Pháp do các hoạt động đập phá, hôi của và những khoản thất thu vì các khu vực mua bán bị phong tỏa.
Bên cạnh những giải pháp của chính phủ để xoa dịu phe biểu tình.
Chính quyền thành phố Paris cũng tuyên bố sẽ hỗ trợ người kinh doanh bị thiệt hại bằng gói giảm bớt tổn thất trị giá 2 triệu euro.
Theo tuyên bố của thị trưởng thành phố Paris, gói giảm bớt tổn thất bao gồm việc miễn một phần thuế cho các cửa hàng bị đập phá.
Miễn thuế mặt tiền trong một tháng cho các cửa hàng có phần sân ngoài trời bị đóng cửa do lo ngại ảnh hưởng bởi các vụ bạo lực của người biểu tình.
Ước tính doanh số của các cửa hàng tại Paris, đặc biệt là những cửa hàng ở khu trung tâm.
Bị giảm sút từ 20 tới 30% do các cuộc bạo động xảy ra đúng mùa cao điểm của các hoạt động mua bán trước dịp lễ Tết cuối năm.
Chính phủ Mỹ cho biết hiện nay nước này đã ghi nhận hơn 200 trường hợp nhiễm bệnh do nhiễm khuẩn Salmonella xuất phát từ các sản phẩm từ thịt gà tây sống.
Mới đây nhất, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ ghi nhận thêm 52 trường hợp ở 26 bang xuất hiện triệu chứng nhiễm khuẩn.
Nâng tổng số người bị nhiễm khuẩn đường ruột Salmonella lên tới 216 người ở 38 bang.
Trong đó có một trường hợp tử vong ở bang California.
Trước đó, Bộ Nông nghiệp Mỹ đã thu hồi hơn 74 tấn thịt gà Tây do lo ngại nhiễm khuẩn Salmonella.
Trong bối cảnh hàng triệu người Mỹ đang lên thực đơn cho các bữa tiệc Giáng sinh sắp tới.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh khuyến cáo người tiêu dùng nhanh chóng rửa tay sau khi tiếp xúc với thịt gà tây và nấu gà tây chín kỹ.
Sau khi kết thúc cuộc họp báo thường niên với hơn 1.700 phóng viên trong nước và quốc tế.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã dành cho Regina Papieva.
Cô gái khiếm thị 17 tuổi, cơ hội được thực hiện một cuộc phỏng vấn đặc biệt với nhà lãnh đạo Nga.
Khi ông biết được rằng đây là một trong những ước mơ của cô.
Regina mắc một căn bệnh hiếm gặp có tên gọi là viêm tủy thị thần kinh hay còn gọi là bệnh Devic. Рэп, классику и так Мне нравится
Khi có cơ hội tập sự với nghề báo, cô luôn muốn được một lần phỏng vấn Tổng thống Nga và ước mơ của cô đã trở thành sự thật.
Khi bắt đầu, Regina đã hỏi ông Putin về những ngày đầu ông trở thành tổng thống Nga.
Và rằng liệu ngay từ đầu ông có mơ ước trở thành tổng thống hay không.
Cuộc trò chuyện trở nên thân thiện hơn khi cô gái hỏi ông Putin về sở thích âm nhạc và món quà mà ông muốn nhận được nhân dịp năm mới. Хорошо. А вы какую музыку предпочитаете? Рэп,
Khi kết thúc cuộc phỏng vấn, Regina đã xin phép được chạm vào mặt Tổng thống Putin để nhìn thấy khuôn mặt ông bằng cảm nhận.
Tổng thống cho phép và cô gái trẻ nhận xét ông rất ưa nhìn và là một người tốt.
Những ngày qua, nhiều người dân tại thành phố Damas của Syria đã tổ chức diễu hành để chào đón lễ Giáng sinh đang đến gần.
Đáng chú ý, lễ diễu hành còn có sự tham gia.
Của một ban nhạc gồm 100 binh sĩ thuộc quân đội Syria. Lực lượng này đang tham gia cuộc chiến chống lại phiến quân và các nhóm khủng bố.
Lễ diễu hành bắt đầu từ khu vực Bab Tuma, đi qua nhiều tuyến phố chính tại thủ đô Damas và kết thúc tại quảng trường Abbasiyen.
Đoàn diễu hành cũng đã ghé qua khu vực Đông Ghouta, nơi từng là một trong những điểm nóng chiến sự chịu tàn phá nặng nề do giao tranh.
Chúng tôi từng rất sợ khi phải đi qua quảng trường Abbasian do có thể xảy ra pháo kích.
Tuy nhiên, nhờ những nỗ lực của quân đội chính phủ, nơi đây đã hồi sinh trở lại. Giờ chúng tôi đều cảm thấy rất hạnh phúc.
Tôi đã quay trở lại từ Canada để nghỉ lễ sau 8 năm. Nơi đây đã trở thành một quảng trường tràn ngập niềm vui.
Kể từ khi bùng phát cách đây gần 8 năm, cuộc xung đột ở Syri đã cướp đi sinh mạng của hơn 360.000 người, buộc 7 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Đến nay tình hình đã được vãn hồi phần nào khi quân đội chính phủ Syri và đồng minh hiện giành lại quyền kiểm soát phần lớn lãnh thổ đất nước.
Theo thông tin từ chính phủ Hàn Quốc, Bộ Văn hóa nước này vừa thông qua quyết định sẽ ban hành mẫu thiết kế mới cho hộ chiếu của Hàn Quốc.
Dự kiến hộ chiếu mới sẽ được đưa vào sử dụng từ năm 2025.
Phiên bản mới của hộ chiếu Hàn Quốc sẽ gồm 3 màu, màu xanh navy cho công dân, màu xám cho quan chức chính phủ và màu đỏ cho các nhà ngoại giao.
Nhằm tăng cường an ninh và nâng cao khả năng chống va đập, hộ chiếu mới sẽ làm từ một loại nhựa bền trong suốt, gọi là nhựa nhiệt dẻo polycarbonate.
Theo tuyên bố của các quan chức, hộ chiếu hiện tại sẽ được sử dụng đến khi hết hạn.
Song người dân Hàn Quốc có thể chuyển sang mẫu hộ chiếu mới sớm hơn nếu muốn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.